Ngày 10 tháng 10, tàu cá 741 thuộc Hải đoàn 129, quân cảng Sài Gòn, quân chủng Hải quân đã cập cảng Hải đoàn 129.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đưa 12 ngư dân trên tàu cá BD 99137 TS gặp nạn về đất liền an toàn.
Tàu cá BD 99137 TS do ông Phạm Văn Danh trú tại xã Hoài Hải, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định làm thuyền trưởng bị mắc cạn.
Va vào bãi đá ngầm cách đảo Đá Tây 1,5 hải lý về hướng đông bắc.
Trên tàu có tất cả 12 ngư dân hành nghề lưới vây cá ngừ, đa phần đều là ngư dân của tỉnh Bình Định.
Con tàu 624 đã nhanh chóng có mặt tại vị trí tàu bị nạn để ứng cứu.
Do tàu cá bị mắc nạn, sóng vỗ vào làm tàu bị thủng nhiều vị trí khác nhau, không thể bịt các lỗ thủng.
Nên thuyền trưởng tàu cá BD 99137 TS quyết định bỏ tàu.
Tàu 624 đã chuyển 12 ngư dân cùng một số tài sản trên tàu cá BD 99137 TS về tàu 624 an toàn.
Sau đó đưa 12 ngư dân lên đảo Đá Tây để chăm sóc sức khỏe y tế ban đầu.